Các hợp tác xã tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đang ngày càng đóng vai trò quan trọng trong việc bảo đảm quả vải thiều được sản xuất theo một quy trình chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm và giúp quả vải có đầu ra, giá cả ổn định.
Với hiệu quả thiết thực từ việc tham gia các hợp tác xã mang lại đã giúp mô hình này ngày càng phát triển và thu hút được nhiều người dân tham gia.
Đây là vườn vải của gia đình anh Giáp Văn Huynh ở thôn Kép 1, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn.
Với gần 200 gốc vải, gia đình anh cho thu khoảng trên 10 tấn quả.
Sản lượng lớn, tuy nhiên gia đình anh Huynh không phải lo tìm đầu ra vì đã được Hợp tác xã Nông nghiệp Sản xuất và Kinh doanh Dịch vụ Tổng hợp Hồng Xuân bao tiêu toàn bộ với giá trung bình 40.000 đồng một kg.

Hợp tác xã nông nghiệp sản xuất và kinh doanh dịch vụ tổng hợp Hồng Xuân được thành lập từ năm 2015.
Đây là hợp tác xã trồng cây ăn quả và sơ chế, đóng gói hoa quả với 18 thành viên chính thức và hơn 50 thành viên liên kết.
Với vụ vải thiều năm nay thì hợp tác xã đã tiêu thụ gần 400 tấn vải thiều với thị trường chủ yếu là toàn bộ hệ thống siêu thị Bixi trên cả nước.
Hợp tác xã hàng năm đi xúc tiến thương mại trong nước và ngoài nước để nhằm mục đích nâng cao cái trách nhiệm của hợp tác xã trong vấn đề tiêu thụ sản phẩm cho các thành viên.
Như năm nay 2019 thì hợp tác xã chúng tôi là bao tiêu toàn bộ sản phẩm vải thiều cho các thành viên trong hợp tác xã.
Việc tham gia vào các hợp tác xã sẽ giúp người dân nâng cao nhận thức, tuân thủ quy trình trồng và chăm sóc theo đúng tiêu chuẩn VietGAP hoặc GlobalGAP.
Toàn bộ việc cấp phát, sử dụng thuốc trừ sâu, phân bón đều được hợp tác xã đứng ra đảm nhận và giám sát.
Điều đó sẽ góp phần ngày một nâng cao chất lượng quả vải và những sản phẩm nông sản khác.
Thông qua các hợp tác xã nông nghiệp, việc tiêu thụ vải thiều nói riêng và các sản phẩm nông sản nói chung đã đạt được những kết quả tích cực khi mà giá thành ở đây luôn cao hơn so với ngoài thị trường.
Cùng với đó, các hợp tác xã cũng chú trọng xây dựng nhãn mác, thương hiệu, dán tem truy xuất nguồn gốc sản phẩm.